Thủ tướng Anh Boris Johnson tuyên bố tất cả các trường học trên cả nước, trừ phổ thông đến đại học, sẽ đóng cửa từ ngày 20 tháng 3 do dịch COVID-19 diễn biến ngày càng xấu.
Việc đóng cửa hệ thống trường học khiến các kỳ thi tốt nghiệp phổ thông cơ sở và kỳ thi tốt nghiệp hệ A tại hai vùng England và xứ Wales không thể diễn ra vào tháng 5 và tháng 6 như kế hoạch.